Tại thành phố Đà Nẵng, Nhà xuất bản và Phát hành Sách Quốc gia Lào, Nhà xuất bản Chính trị Quốc gia Sự thật Việt Nam vừa phối hợp tổ chức hội đàm và ký kết biên bản làm việc hỗ trợ lẫn nhau trong các vấn đề liên quan đến xuất bản.
Tại buổi làm việc, hai bên đã cùng nhau trao đổi về tình hình thực hiện kế hoạch công tác biên tập, xuất bản, kinh nghiệm lựa chọn đề tài, tổ chức bản thảo, công tác quản lý in ấn, phát hành, đào tạo cán bộ và việc học tiếng Việt.
Hàng năm, Nhà xuất bản Chính trị Quốc gia Sự thật Việt Nam đã giúp đỡ nhà xuất bản và phát hành sách quốc gia Lào lựa chọn từ 10 đến 15 đầu sách lý luận chính trị có giá trị của Việt Nam về các vấn đề xây dựng Đảng, xây dựng hệ thống chính trị, củng cố và tăng cường hệ thống pháp luật, kinh nghiệm phát triển kinh tế xã hội, dịch sang tiếng Lào để cung cấp cho phía bạn Lào. Qua đó, góp phần xây dựng và phát triển mối quan hệ hữu nghị, tình đoàn kết giữa nhân dân hai nước Việt Nam, Lào.